Tại Hà Nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật với tên gọi Iona Show.
Đây là một chương trình nghệ thuật với sự kết hợp giữa nhiều loại hình nghệ thuật khác nhau.
Và các công nghệ hiện đại khác nhau để tạo ra những màn biểu diễn đặc sắc mới lạ.
Chương trình gồm những màn biểu diễn ấn tượng với sự kết hợp các loại hình nghệ thuật như xiếc.
Múa, kịch, âm nhạc và nghệ thuật thị giác.
Iona Show hội tụ ekip sáng tạo, bao gồm những gương mặt gạo cội của làng giải trí Việt.
Như đạo diễn Phạm Hoàng Nam, nhạc sĩ Quốc Trung, biên đạo nghệ sĩ ưu tú Trần Ly Ly.
Nhà thiết kế thời trang Công Trí.
Hiện đại hoành tráng, nhưng Iona vẫn mang lại những phút lắng đọng cho khán giả.
Với những cảm xúc gần gũi quen thuộc.
Đó là hình ảnh đoàn tàu lăn bánh, những sinh hoạt của người dân lao động dưới chân cầu Long Biên.
Hay Bến Đò Quê với những giai điệu bình yên.
Tất cả đã mang đến cho người xem một hơi thở Việt Nam trong không khí đầy màu sắc hiện đại.